Tỉnh Hà Nam đã tổ chức chương trình Đêm chung tay Tết vì người nghèo Xuân Mậu Tuất 2000.
Chương trình đã nhận được số tiền ủng hộ lên đến hơn 24 tỷ đồng.
Chương trình đêm chung tay Tết vì người nghèo Xuân Mậu Tuất 2018 được tỉnh Hà Nam tổ chức thường niên. Tổng sản phẩm giúp đỡ của các cơ quan trung ương, sự
Là một trong những hoạt động nhân đạo từ thiện có ý nghĩa tốt đẹp và hết sức thiết thực.
Góp phần giúp đỡ các gia đình có hoàn cảnh khó khăn, có điều kiện đón xuân đầy đủ và ấm áp hơn.
Qua chương trình cũng nhằm tuyên truyền vận động các doanh nghiệp, doanh nhân và toàn thể nhân dân.
Nâng cao trách nhiệm của mình với xã hội, chia sẻ giúp đỡ với cộng đồng.
Thực hiện ngày càng tốt hơn công tác an sinh xã hội trên địa bàn.
Hà Nam hiện còn gần 9.000 hộ nghèo, trong đó nhiều trường hợp là người già không nơi nương tựa.
Người nghèo neo đơn, bệnh nhân nghèo, gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Cùng với những thành tựu phát triển kinh tế xã hội, công tác an sinh xã hội trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Được triển khai thực hiện đồng bộ, đạt kết quả cao với nhiều hoạt động ý nghĩa.
Thiết thực như triển khai hỗ trợ làm hơn 300 nhà đại đoàn kết cho các hộ nghèo.
Theo đề án của Ủy ban Nhân dân tỉnh, mua và cấp thẻ bảo hiểm y tế cho người nghèo.
Người thuộc diện hộ cận nghèo, đối tượng bảo trợ xã hội.
Bảo đảm 100% nhân khẩu nghèo được cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí.